Việc Mỹ cung cấp các bệ phóng tên lửa tiên tiến cho Ukraine sẽ làm tăng nguy cơ lan rộng cuộc xung đột tại quốc gia Đông Âu này.
Đây là cảnh báo được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra vào ngày hôm qua trong cuộc họp báo ở Ả Rập Xê Út.
Theo ông Lavrov, việc Washington có kế hoạch cung cấp cho Ukraine các hệ thống tên lửa hiện đại có thể tấn công chính xác đến các mục tiêu tầm xa của Nga.
Có nguy cơ sẽ lôi kéo thêm bên thứ ba vào cuộc xung đột đã kéo dài hơn 3 tháng qua.
Ông cũng cho rằng kế hoạch này của Mỹ là sự khiêu khích trực tiếp.
Kế hoạch trên là một phần trong gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 700 triệu đô la Mỹ cho Ukraine vừa được Tổng thống Mỹ công bố vào ngày hôm qua.
Gói hỗ trợ mới sẽ nâng tổng số hỗ trợ quân sự của Mỹ cho Ukraine lên khoảng 4,6 tỷ đô la.